Thưa quý vị, hơn 10 kg ma túy tổng hợp cùng nhiều tài liệu đồ vật có liên quan vừa được thu giữ trong vụ án mà Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với Công an thành phố Đồng Hới triệt phá.
Cụ thể vào sáng ngày 27 tháng 3, tại một căn nhà trên đường Hữu Nghị, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, lực lượng công an đã bắt quả tang 4 đối tượng gồm Phạm Hải Nam, Nguyễn Anh Tuấn, Trương Tiến Cường cùng trú tại thành phố Đồng Hới và Hồ Thân Thực trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 37 viên thuốc.
Viên ma túy các loại, hơn 370 viên ma túy các loại, 3 túi ni lông chứa ketamin và các dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi làm việc của Cường, lực lượng công an thu giữ chiếc vali màu đen bên trong có 26 gói ni lông chứa hơn 25.000 viên ma túy tổng hợp, tổng trọng lượng hơn 10 kg.
cường lực lượng công an thu giữ chiếc vali màu đen bên trong có hai mươi sáu gói ni lông chứa hơn ba mươi viên ma túy
Về vụ đối tượng nổ súng chống đối tại chốt 141, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội cho biết, đơn vị đã tạm giữ hình sự Nguyễn Bình Minh, sinh năm 1978, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội để điều tra về hành vi tàng trữ súng, đạn và ma túy.
Vào tối ngày 20 tháng 3, tổ công tác 141 Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Công an quận Hai Bà Trưng làm nhiệm vụ tại chốt 434 Trần Khát Chân khi phát hiện người đàn ông điều khiển xe máy chở đối tượng Nguyễn Bình Minh có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra hành chính. Qua đó phát hiện Minh đang tàng trữ hai gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Tuy nhiên, trong quá trình không chế bắt giữ, đối tượng Minh đã có hành vi chống đối và nổ súng.
Ngay sau đó, tổ công tác đã thu giữ một khẩu súng ngắn bằng kim loại màu đen.
Trong hộp tiếp đạn của súng có 5 viên đạn. Ngoài ra, lực lượng chức năng còn phát hiện 4 viên đạn và một vỏ đạn.
Theo kết quả giám định, tinh thể màu trắng mà Minh tàng trữ là ma túy loại ketamin và methamphetamine.
Vào đêm ngày 24 tháng 3, trên địa bàn huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc đã xảy ra vụ việc các nhóm thanh thiếu niên tụ tập mang theo hung khí đi đánh nhau gây thương tích.
Căn cứ kết quả điều tra ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 9 đối tượng có liên quan.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 24 tháng 3, một nhóm hàng chục đối tượng đeo khẩu trang điều khiển 10 xe mô tô, che biển số, đem theo nhiều hung khí lạng lách đánh võng trên quốc lộ 2A thuộc địa phận huyện Vĩnh Tường.
Nhóm thanh niên trên đã dồn đuổi gây thương tích cho một nhóm 5 nam thanh niên đi ngược chiều. Sau khoảng 36 giờ đồng hồ kể từ khi tiếp nhận thông tin, Công an huyện Vĩnh Tường đã triệu tập áp giải được 60 đối tượng có liên quan đến vụ việc.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, xuất phát từ mâu thuẫn qua mạng xã hội, Nguyễn Tiến Thành và Phùng Văn Bình cùng sinh năm 2008, cùng trú tại huyện Vĩnh Tường đã hẹn gặp nhau để giải quyết.
Tối 24 tháng 3, nhóm của Thành mang theo hung khí đi tìm và đuổi đánh nhóm của Bình, làm hai thanh niên bị thương.
Trên đường về, nhóm của Thành gặp một nhóm 5 thanh niên đi ngược chiều, cho rằng nhóm này đã ném vỏ chai bia nên nhóm Thành đã đuổi đánh. Năm thanh niên bị dồn đuổi đã mất lái, ngã xuống đường làm hai thanh niên bị thương.
Chuẩn bị hung khí để đi giải quyết mâu thuẫn, trên đường đi nhóm đối tượng trẻ tuổi còn hung hăng gây gổ và gây thương tích với người không hề liên quan.
Những vụ việc như vừa rồi đã cho thấy tội phạm ngày càng trẻ hóa, không chỉ là nỗi đau của gia đình có con em phạm tội, là chuyện riêng của cơ quan thực thi.

Theo tài liệu điều tra ban đầu, chỉ vì mâu thuẫn cá nhân trên mạng xã hội, hai đối tượng đã tụ tập hơn 40 thanh thiếu niên độ tuổi từ 15 đến 19 tuổi để giải quyết mâu thuẫn.
Quá trình di chuyển, các đối tượng đi thành đoàn, cầm hung khí, phóng nhanh vượt ẩu.
Khi di chuyển đến địa bàn quận Hà Đông thì hai nhóm đối tượng đã lao vào đuổi nhau, hỗn chiến.
Ngay lúc này, trong quá trình tuần tra kiểm soát, công an quận Hà Đông đã ngay lập tức trấn áp và bắt giữ một số đối tượng.
Theo cơ quan công an, trong quá trình di chuyển đến địa điểm đã hẹn nhau trước, các đối tượng còn gây gổ và gây thương tích với người đi đường.
Đặc biệt, có một số đối tượng đã có tiền án tiền sự.
Đa số đều là những thanh thiếu niên ham chơi, đã bỏ học và thiếu sự quan tâm của gia đình.
Đáng chú ý, có 5 đối tượng chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Để hạn chế những vi phạm, cơ quan công an sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát.
Tập trung vào những khung giờ khác nhau.
Quá trình tuần tra kiểm soát của công an quận Hà Đông.
Trong ngày chia ra làm 3 lượt tuần tra kiểm soát.
Vào buổi trưa, buổi tối và ban đêm.
Để nhằm khép kín địa bàn cũng như là tạo cái răn đe.
Không để cho các đối tượng tổ chức các cuộc tụ tập đua xe.
Cũng giải quyết các mâu thuẫn xảy ra trên địa bàn.
Tiếp tục duy trì các biện pháp phòng ngừa.
Cũng như là quản lý, gọi hỏi răn đe đối với các đối tượng trong địa bàn.
Cũng như là phối hợp với các địa bàn giáp ranh lân cận.
Để đồng bộ triển khai các biện pháp.
Nhằm đảm bảo hiệu quả đối với đấu tranh phòng ngừa đối với loại tội phạm này.
Mặc dù hàng loạt đối tượng liên tục bị lực lượng công an đấu tranh, chấn áp trong thời gian qua.
Tuy nhiên thực tế đã cho thấy.
Để phòng ngừa loại tội phạm này.
Đang rất cần ngăn chặn từ gốc.
Đó là phải có sự vào cuộc của gia đình, nhà trường và các cấp chính quyền địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vừa hoàn tất kết luận điều tra.
Đối với đường dây khai thác cát trái phép trên biển Cần Giờ.
Quy mô rất lớn với 27 đối tượng có liên quan.
Kết quả điều tra ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Gồm Trương Văn Trinh, chú tỉnh Lâm Đồng, Trương Văn Thắng, chú tỉnh Hải Dương.
Và Vũ Ngọc Đại, chú tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng tháng 2 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Trình tổ chức điều hành đường dây khai thác cát trái phép.
Tại khu vực biển Cồn Ngựa, huyện Cần Giờ.
Gồm 9 tàu hút có ký hiệu đăng ký tại nhiều tỉnh thành.
Thông qua Trương Văn Thắng để tìm kiếm giới thiệu các chủ tàu tham gia vào đường dây khai thác của Trinh.
Trinh thuê Vũ Ngọc Đại kiểm tra số lượng cát sau khi khai thác của mỗi tàu.
Và tiêu thụ cát theo chỉ đạo của mình.
Để quản lý điều hành hoạt động đường dây.
Trinh đã lập nhóm Gia Lô chỉ đạo bằng các ám hiệu riêng.
Và để né tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Việc khai thác tiêu thụ cát chỉ diễn ra từ 18 h tối hôm nay đến 4 h sáng ngày hôm sau.
Điều tra mở rộng vụ án, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố thêm 24 bị can với các tội danh.
Vi phạm quy định về khai thác tài nguyên, đưa hối lộ, môi giới hối lộ, rửa tiền.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng vừa phát đi thông báo về việc tìm bị hại trong vụ án hình sự.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Đang điều tra vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại phường Niệm Nghĩa, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Có liên quan đến công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ quốc tế Trang Minh.
Có trụ sở tại phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Do Uông Thị Trang sinh năm 1990, trú tại quận Lê Trân, Hải Phòng là giám đốc.
Đã đưa ra thông tin về việc cung cấp dịch vụ bán voucher vé máy bay khứ hồi giá rẻ.
Voucher nghỉ dưỡng của công ty VinFast.
Tuy nhiên, sau khi khách hàng chuyển tiền đặt vé hay mua voucher.
Thì không cung cấp được như là thỏa thuận.
Để phục vụ điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đề nghị.
Ai là bị hại, người có liên quan trong các vụ việc.
Thì liên hệ với đội 3 phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Địa chỉ số 4 Lê Đại Hành, phường Minh Khai, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Hoặc điều tra viên Trần Quang Thông theo số điện thoại 0904 312 799 để giải quyết.
Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long, tỉnh Quảng Ngãi, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và các đơn vị địa phương liên quan.
Vào ngày hôm qua 27 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố và bắt tạm giam.
Đối với hai lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc và Quảng Ngãi.
Vì hành vi nhận hối lộ.
Đó là ông Lê Viết Chữ, nguyên Phó Chủ tịch, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Và ông Phạm Hoàng Anh, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Vĩnh Phúc.
Cơ quan công an xác định trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Hai bị can đã nhận tiền của Nguyễn Văn Hậu, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Phúc Sơn.
Để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp của Hậu trúng thầu thi công tuyến chính.
Dự án đường bờ Nam sông Trà Khúc tỉnh Quảng Ngãi.
Và dự án chợ đầu mối Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Tòa án nhân dân tỉnh Tiền Giang vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Nguyễn Văn Lâm, quê tỉnh Thanh Hóa, tạm trú tại thị xã Gò Công.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, từ năm 2019, Lâm đã sử dụng tài khoản Facebook.
Để tham gia đăng tải chia sẻ các bài viết trên các hội nhóm.
Có nội dung phản động, chống phá Đảng, nhà nước.
Đến năm 2022, Lâm tự tạo lập quản trị trang riêng với tên Nhật ký yêu nước.
Để tiếp tục đăng tải, chia sẻ các bài viết với mục đích bôi nhọ lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Ngày 7 tháng 7 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Tiền Giang phát hiện hành vi của Lâm.
Nên tiến hành điều tra bắt giữ, thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Tiền Giang xác định.
Lâm có 19 bài viết với 34 trang tài liệu từ Facebook.
Có nội dung xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Bôi nhọ lãnh đạo Đảng, Nhà nước, bịa đặt sai sự thật gây hoang mang trong nhân dân.
Căn cứ hành vi phạm tội, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Lâm.
Tám năm tù về tội làm, tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin, tài liệu.
Nhằm chống nhà nước.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang.
Vừa khởi tố bắt tạm giam ông Phan Việt Đức.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Cơ quan điều tra xác định vào tháng 11 năm hai nghìn.
Bị can Phan Việt Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Vĩnh Viễn.
Phụ trách lĩnh vực địa chính xây dựng đô thị môi trường.
Đã không làm đúng quy định của pháp luật.
Khi xác nhận thông tin có liên quan để áp dụng chính sách bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư dự án đường tỉnh 931.
Đoạn từ xã Vĩnh Viễn đến cầu Xẻo Vẹt cho một hộ dân.
Ông Đức đã không xử lý, ngăn chặn buộc hộ dân trên khôi phục lại hiện trạng ban đầu của đất.
Trước khi vi phạm mà còn xét pháp lý thống nhất cho trường hợp này.
Được hỗ trợ công đào ao, công trình trên đất, trồng cây lâu năm.
Đào tạo chuyển đổi nghề, tìm kiếm việc làm.
Sai phạm của ông Đức đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước khoảng 1,7 tỷ đồng.
Về vụ đối tượng nổ súng chống đối tại chốt 141.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã tạm giữ hình sự Nguyễn Bình Minh, sinh năm 1978.
Trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội để điều tra về hành vi tàng trữ súng đạn và ma túy.
Vào tối ngày 20 tháng 3, tổ công tác 141 I 15.
Công an thành phố Hà Nội phối hợp với công an quận Hai Bà Trưng.
Làm nhiệm vụ tại chốt 434 Trần Khát Chân.
Khi phát hiện người đàn ông điều khiển xe máy chở đối tượng Nguyễn Bình Minh có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra hành chính.
Qua đó phát hiện Minh đang tàng trữ hai gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Tuy nhiên, trong quá trình khống chế bắt giữ, đối tượng Minh đã có hành vi chống đối và nổ súng.
Ngay sau đó, tổ công tác đã thu giữ một khẩu súng ngắn bằng kim loại màu đen.
Kiểm tra hộp tuyết đạn của súng thì có 5 viên đạn.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn phát hiện có 4 viên đạn và một vỏ đạn.
Công an quận Hai Bà Trưng đã đưa Minh về trụ sở để tiếp tục làm rõ xử lý.
Kết quả giám định cho biết tinh thể màu trắng mà Minh tàng trữ là ma túy loại ketamin và methamphetamine.
Hiện công an quận Hai Bà Trưng đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị chức năng.
Củng cố hồ sơ, làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ hành hung học sinh lớp 8 dẫn đến trọng thương.
Tại phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Vào tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Trương Văn Minh, chú tại quận Long Biên, hiện là học sinh lớp 10.
Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Việt Hưng để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Minh là người đã gây ra vụ cố ý gây thương tích tại sân đình Lệ Mật thuộc phường Việt Hưng.
Là một học sinh lớp 8 bị thương nặng, hiện đang điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự cố ý gây thương tích.
Hiện nay cơ quan điều tra công an quận Long Biên đang tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ.
Làm rõ vai trò trách nhiệm của những người có liên quan.
Chuẩn bị hung khí để đi giải quyết mâu thuẫn.
Trên đường đi, nhóm đối tượng trẻ tuổi còn hung hăng, gây gổ và gây thương tích với những người không hề liên quan.
Vụ việc cho thấy tội phạm ngày càng trẻ hóa không chỉ là nỗi đau của gia đình có con em phạm tội.
Mà không phải là chuyện riêng của cơ quan thực thi pháp luật mà còn gây nên những hệ lụy to lớn khác.
Tuyếp sắt gắn dao nhọn, kiếm cùng các loại hung khí tự chế khác.
Đây là những vũ khí mà các nhóm đối tượng thanh thiếu niên này đã mang theo để thực hiện hành vi hỗn chiến.
Theo tài liệu điều tra ban đầu, chỉ vì mâu thuẫn cá nhân trên mạng xã hội.
Hai đối tượng đã tụ tập hơn 40 thanh thiếu niên, độ tuổi từ 15 đến 19 tuổi để giải quyết mâu thuẫn.
Quá trình di chuyển, các đối tượng đi thành đoàn.
Cầm hung khí phóng nhanh vượt ẩu.
Khi di chuyển đến địa bàn quận Hà Đông thì hai nhóm đối tượng đã lao vào đuổi nhau, hỗn chiến.
Ngay lúc này, trong quá trình tuần tra kiểm soát, công an quận Hà Đông đã ngay lập tức trấn áp và bắt giữ một số đối tượng.
Hôm đấy cháu có rủ các bạn của cháu là ra ngoài phố đôn với.
Các đối tượng còn gây gổ và gây thương tích với người đi đường.
Đặc biệt, có một số đối tượng đã có tiền án tiền sự.
Đa số đều là những thanh thiếu niên ham chơi, đã bỏ học và thiếu sự quan tâm của gia đình.
Đáng chú ý, có 5 đối tượng chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Để hạn chế những vi phạm, cơ quan công an sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát, tập trung vào những khung giờ khác nhau.
Quá trình tuần tra kiểm soát của Công an quận Hà Đông trong ngày chia ra làm 3 lượt tuần tra kiểm soát vào buổi trưa, buổi tối và ban đêm.
Để nhằm khép kín địa bàn cũng như là tạo cái răn đe, không để cho các đối tượng tổ chức các cái cuộc tụ tập đua xe cũng như giải quyết các mâu thuẫn xảy ra trên địa bàn.
Tiếp tục duy trì các biện pháp phòng ngừa cũng như là quản lý, gọi hỏi răn đe đối với các đối tượng trong địa bàn.
Cũng như là phối hợp với các địa bàn giáp ranh lân cận để đồng bộ triển khai các biện pháp nhằm đảm bảo hiệu quả đối với đấu tranh phòng ngừa đối với loại tội phạm này.
Mặc dù hàng loạt đối tượng liên tục bị lực lượng công an đấu tranh.
Chấn áp trong thời gian qua. Tuy nhiên, thực tế đã cho thấy, để phòng ngừa loại tội phạm này đang rất cần ngăn chặn từ gốc.
Đó là phải có sự vào cuộc của gia đình, nhà trường và các cấp chính quyền địa phương.
Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can hai đối tượng về hành vi đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Liên quan đến việc mua bán đất tại dự án đường cao tốc Khánh Hòa Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, dự án đường bộ cao tốc Khánh Hòa Buôn Ma Thuột.
Khởi công xây dựng từ tháng 6 năm 2023, đoạn qua địa bàn huyện Crong Park có chiều dài hơn 33 km do 6 doanh nghiệp thi công.
Trong quá trình thi công cao tốc, công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng cầu đường Hoàng Nam phải bóc phần đất không thích hợp.
Để đổ vào khu vực bãi thải và bàn giao cho địa phương để quản lý.
Tuy nhiên, vào cuối tháng 12 năm 2023, do thấy nhiều hộ dân có nhu cầu mua đất nên đối tượng Nguyễn Hồng Trường.
Chú huyện Crong Park đã tìm gặp và làm quen với Đoàn Hồng Chí, kỹ sư phụ trách, để thỏa thuận về việc Trường sẽ đưa tiền.
Và Trí sẽ làm ngơ việc khai thác đất.
Cụ thể, Trường đã đưa cho Trí 3 lần tổng cộng là 25 triệu đồng và được Trí đồng ý cho khai thác hơn 670 mét khối đất trở đi bán.
Ngày 9 tháng 2, khi các đối tượng đang tiếp tục khai thác đất thì bị công an huyện Crong Park phát hiện.
Theo kết luận định giá tài sản, hơn 670 mét khối đất trên có giá trị vào thời điểm này là hơn 33 triệu đồng.
Công an tỉnh Trà Vinh vừa triển khai thực hiện mô hình lực lượng cảnh sát giao thông phản ứng nhanh với hành vi vi phạm nồng độ cồn.
Công bố số điện thoại đường dây nóng của giám đốc công an tỉnh để chỉ đạo xử lý vụ việc một cách nhanh nhất.
Cụ thể, khi công dân phát hiện người điều khiển phương tiện tham gia giao thông có sử dụng rượu bia thì gọi điện vào số điện thoại đường dây nóng của Giám đốc Công an tỉnh 08.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Giám đốc Công an tỉnh sẽ chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông xác minh nhanh và phối hợp với công an cấp huyện, cấp xã triển khai lực lượng chốt chặn, tuần tra đón lõng dừng phương tiện kiểm tra, xử lý vi phạm theo quy định.
Triển khai thực hiện mô hình lực lượng cảnh sát giao thông phản ứng nhanh với hành vi vi phạm nồng độ cồn là một trong những giải pháp cấp bách nhằm kiềm chế và kéo giảm tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh Trà Vinh.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, nhằm kiềm chế không để xảy ra tai nạn giao thông mà đối tượng cũng như nạn nhân trong độ tuổi học sinh, thời gian qua Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã triển khai nhiều biện pháp, trong đó tập trung tuyên truyền bằng nhiều hình thức thiết thực gần gũi nhất.
Để nâng cao ý thức chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông của người dân, đặc biệt là trong lứa tuổi học sinh, thanh thiếu niên, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Cẩm Mỹ đã phối hợp với các ban ngành đoàn thể tăng cường tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông, triển khai các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông khu vực cổng trường và huấn luyện các kỹ năng tham gia giao thông an toàn cho học sinh, xây dựng các mô hình cổng trường an toàn giao thông, văn hóa giao thông trong trường học, tổ chức cho phụ huynh và học.
Sinh ký cam kết chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ, xây dựng văn hóa giao thông tại các trường học.
Bên cạnh tuyên truyền trực tiếp thì nhà trường cũng thường xuyên phối hợp để tuyên truyền bằng các hình thức như là gửi tin nhắn về cho phụ huynh học sinh, tuyên truyền qua mạng, đặc biệt là qua mạng xã hội, rồi hàng tháng vẫn nhắc nhở lại dưới cờ về cái việc thực hiện an toàn giao thông đường bộ.
Do con tôi là không đủ tuổi để điều khiển phương tiện nên tôi phải bỏ thời gian để đưa con đi học để bảo đảm an toàn giao thông.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Cẩm Mỹ còn phối hợp với công an các xã thị trấn đến các bãi gửi xe tư nhân, bãi gửi xe tại các nhà trường, ký cam kết không nhận giữ xe phân khối lớn của học sinh, tăng cường kiểm tra, tuyên truyền rộng rãi đến học sinh trên địa bàn về việc điều khiển xe phân khối lớn không chỉ gây nguy hiểm cho bản thân mà còn đe dọa sự an toàn của những người cùng tham gia giao thông.

Kết quả này có công rất lớn của lực lượng công an huyện Cẩm Mỹ.
Tuy nhiên, vai trò của gia đình, nhà trường cũng rất quan trọng, nhất là các bậc cha mẹ cần thường xuyên nhắc nhở, giáo dục con em tự giác chấp hành các quy tắc giao thông.
Lại có thêm một vụ cháy xe, cụ thể vào sáng nay, cầu Phú Mỹ, phường Tân Thuận Đông, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh đã bị ùn ứ do một chiếc xe container đang di chuyển thì đột ngột bốc cháy.
Đám cháy bùng phát vào khoảng 6 giờ 30 phút, khi đó xe container chạy trên đường Võ Chí Công hướng từ thành phố Thủ Đức đi quận 7 đến cầu Phú Mỹ thuộc quận 7.
Tài xế thấy đầu xe bốc cháy nên mở cửa chạy ra ngoài, đồng thời cố gắng dập lửa song không thành. Ngọn lửa sau đó bao trùm đầu xe cháy ngùn ngụt, cột khói bốc cao hàng chục mét.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 7 đã điều động phương tiện cứu hỏa cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập tắt đám cháy, nhưng đầu xe container đã bị thiêu rụi.